Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Hội đồng thành phố đối tác thương mại Osaka.
Và các đơn vị tổ chức chương trình kết nối doanh nghiệp Việt Nam với doanh nghiệp Nhật Bản, Úc, Philippines với chủ đề.
Phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ và cơ hội kinh doanh mới cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Buổi kết nối tạo điều kiện cho hơn 100 doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh trao đổi trực tiếp với 28 doanh nghiệp đến từ Nhật Bản, Úc, Philippines.
Nhằm tìm kiếm đối tác phù hợp trong các lĩnh vực sản xuất, dịch vụ cơ khí, thúc đẩy giao thương giữa Việt Nam và các nước thành viên PPC.
Chương trình bao gồm kết nối giữa doanh nghiệp tp hcm với công ty của Nhật Bản đang kinh doanh trên địa bàn.
Trao đổi các đoàn khảo sát thị trường và môi trường đầu tư, tìm kiếm đối tác giữa hai bên.
Đây là những phương thức quan trọng góp phần thu hút đầu tư, xúc tiến thương mại vào thành phố.
Tôi đã làm việc ở rất nhiều nước như Indonesia, Philippines.
Tôi thấy Việt Nam có môi trường tốt.
Để tôi đầu tư ở đây.
Người Việt Nam rất thông minh, cần cù và sáng tạo nên có thể làm tốt những chi tiết thiết bị máy móc.
Tôi muốn tạo dựng mối quan hệ tốt đẹp giữa Nhật Bản và Việt Nam.
Bên cạnh những cơ hội khi xâm nhập vào thị trường Nhật Bản, Úc, Philippines.
Thì doanh nghiệp Việt Nam cũng phải đối diện với nhiều khó khăn, thách thức.
Trong đó có thể kể đến những vấn đề liên quan về tiêu chuẩn kỹ thuật sản xuất ở nhiều lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ, nông nghiệp.
Mình cũng đã làm việc cái công ty Nhật có kinh nghiệm là hơn 5 năm rồi.
Thì nói chung là mình làm việc cái thông Nhật mà mình sẽ có cái lượng hàng nó ổn định.
Nhưng mà có một cái trở ngại là bên Nhật nó sẽ yêu cầu cái chất lượng rất tốt.
Bởi tất cả công ty Việt Nam khi muốn hợp tác với Nhật thì phải có là đảm bảo được cái nguồn chất lượng.
Và cái thời gian giao hàng phải đúng hẹn cho họ.
Thì lúc đó mới hợp tác tốt được.
Đến đây ngoài mục đích về để giao lưu văn hóa về áo dài cũng như là về travel.
Em muốn là kết nối về travel với lại các doanh nghiệp Nhật Bản.
Ở trong đây có cái mục 11 là có về lữ quán.
Cho nên là em cũng muốn được kết nối với lại doanh nghiệp số 11.
Để mà em hỏi về thông tin về lữ quán của Nhật Bản ở ngay khu vực Osaka.
Thông qua chương trình này, doanh nghiệp Việt Nam vừa được tạo điều kiện thuận lợi.
Để kết nối với năng lực cạnh tranh trên cơ sở cung cấp thông tin hai chiều giữa cộng đồng doanh nghiệp Việt Nhật.
Lần này đoàn doanh nghiệp của các nước qua đây thì tập trung cho cái ngành là chủ yếu là ngành công nghiệp hỗ trợ.
Như là chế biến, chế tạo, sản xuất máy móc thiết bị dụng cụ.
Cũng như là mảng xây dựng, trang trí nội thất, đây là những cái mảng chính của ngày hôm nay.
Doanh nghiệp nước ngoài đa phần là họ có vốn, có công nghệ.
Còn doanh nghiệp Việt Nam thì chúng ta là có nhân công cũng như là có đất đai.
Và có cả hiểu biết về cái nền văn hóa của địa phương.
Đó, đây là những cái điều mấu chốt để mà tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Hy vọng cộng đồng doanh nghiệp của bốn nước Nhật Bản, Úc, Philippines và Việt Nam.
Có thể tìm thấy nhiều cơ hội xuất nhập khẩu sang thị trường của nhau hoặc các nước trong khu vực.
Đóng góp tích cực vào sự hợp tác kinh tế toàn diện của các nước.